Thưa quý vị, công tác tuyển sinh 2022 đang dần khởi động với những bước của công tác chuẩn bị.
Thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết là công tác tuyển sinh đại học năm nay.
Giữ ổn định như năm ngoái, chỉ điều chỉnh những nội dung mang tính kỹ thuật.
Nhằm đảm bảo khách quan, công bằng giữa các thí sinh, công bằng giữa các cơ sở đào tạo.
Và tạo sự đồng thuận trong xã hội.
Những thông tin về tuyển sinh đại học cao đẳng năm hai.
Luôn thu hút sự quan tâm chú ý đặc biệt của các thí sinh.
Và những điểm mới của kỳ thi năm nay là gì?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngắn ngay sau đây.
Tại hội nghị tuyển sinh năm 2022 vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức mới đây cho biết.
Dự kiến thí sinh sẽ chỉ đăng ký xét đại học một lần.
Cùng với hệ thống lọc ảo cũng sẽ giúp tình trạng trúng tuyển ảo ở nhiều phương thức.
Cũng sẽ được hạn chế tối đa, qua đó đảm bảo công bằng cho thí sinh.
Trước, có trường lại gọi sau và do vậy là làm cho thí sinh rất là.
Hoang mang khi mà phải đưa ra những quyết định sớm.
Năm nay Bộ có cái quyết định điều chỉnh là tất cả sẽ lọc ảo.
Tại một thời điểm trên hệ thống thì cái việc đăng ký trước hay cái việc chọn trước.
Là sẽ không xảy ra nữa và do vậy là tất cả các trường đều chung một cái bước lọc ảo.
Và do vậy là cái việc thí sinh trúng tuyển ảo dù bằng phương thức nào đi chăng nữa.
Thì sẽ không xảy ra.
Một số nội dung dự kiến điều chỉnh so với năm 2021.
Thứ nhất, việc đăng ký dự thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và xét tuyển cao đẳng đại học.
Phải thực hiện trên cổng thông tin của Bộ hoặc cổng dịch vụ công quốc gia.
Thứ hai, thí sinh đăng ký xét tuyển đợt 1.
Tất cả các nguyện vọng xét tuyển theo các ngành, các phương thức, cơ sở đào tạo.
Được đăng ký xét tuyển trực tuyến sau khi kết thúc kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các nguyện vọng được xếp theo thứ tự từ 1 đến hết.
Nguyện vọng 1 là nguyện vọng cao nhất.
Thứ ba, tất cả các nguyện vọng đăng ký xét tuyển của thí sinh vào các cơ sở đào tạo.
Được lọc ảo chung trên hệ thống và thí sinh trúng tuyển ở nguyện vọng cao nhất.
Khi đáp ứng điều kiện của cơ sở đào tạo.
Thứ tư, đối với những ngành sử dụng đồng thời nhiều phương thức xét tuyển.
Nhiều tổ hợp môn thi, các trường phải giải trình được sự phù hợp của sự lựa chọn này.
Đảm bảo sự công bằng cho thí sinh.
Thứ năm, cập nhật kết quả học tập lớp 10, lớp 11, lớp 12 lên cơ sở dữ liệu ngành.
Đồng thời kiểm tra giả soát dữ liệu này sau khi được đồng bộ sang hệ thống quản lý thi và xét tuyển.
Thứ sáu, cơ sở đào tạo phân tích rủi ro trong quá trình tuyển sinh.
Và có phương án giải quyết, phối hợp giải quyết giữa các cơ sở đào tạo trong quá trình tuyển sinh.
Những điểm mới về tuyển sinh đại học 2022 được kỳ vọng sẽ tạo thuận lợi hơn cho các thí sinh.
Vậy những vấn đề gì đang đặt ra đối với công tác tuyển sinh năm nay?
Cũng như là cần phải có những cơ chế chính sách đảm bảo sự đồng bộ.
Thống nhất như thế nào để đảm bảo quyền lợi cho các thí sinh?

Sẽ được phân tích trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Cùng với khách mời của chương trình là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thành Nam.
Trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tham dự vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, mỗi kỳ tuyển sinh đến thì chúng ta thấy là nội dung này.
Luôn nhận được sự quan tâm của dư luận xã hội và chúng ta nhìn lại.
Những kỳ thi tuyển sinh.
Trước đây thì theo ông những vấn đề gì đang còn tồn tại hạn chế?
Mà trong năm 2022 này chúng ta cần phải rút ra những bài học kinh nghiệm ạ?
Thứ nhất là chúng ta nhìn thấy trong những cái năm vừa qua thì có một cái nghịch lý.
Rằng là có rất là nhiều bạn mà với cái kết quả thi điểm số rất là cao.
Nhưng mà các bạn lại không có cơ hội vào học ở trong các cái trường.
Nó làm cho chúng ta đặt ra những cái câu hỏi liên quan đến cái công bằng.
Về mặt cơ hội đối với cả các bạn thí sinh.
Rồi chúng ta cũng nhìn thấy có một cái tỷ lệ của một số các cái nhóm ngành.
Tức là các bạn đã đỗ đại học rồi.
Nhưng mà các bạn lại không nhập học các cái ngành đó.
Tức là có rất là nhiều bạn thí sinh ảo trong cái quá trình mà nhà trường.
Khi mà làm cái công tác mà tuyển sinh là phải lọc.
Nhưng mà cái quá trình lọc ảo của chúng ta thì cũng gặp rất là nhiều vấn đề.
Thứ ba nữa, chúng ta cũng nhìn thấy là ở một khía cạnh nào đấy.
Thì các thí sinh khi mà đối diện với kỳ thi.
Vẫn còn có rất là nhiều những cái sự căng thẳng.
Với quá nhiều đa dạng các cái phương thức mà xét tuyển đấy.
Thì tưởng rằng là có tăng các cái cơ hội cho các em nhưng mà.
Làm cho mọi người cảm thấy là lo lắng hơn vì không biết cái cách thức định hướng như thế nào.
Và có một số em thì ví dụ như khi mà lựa chọn được một số những cái hình thức xét tuyển.
Thì lại cảm thấy là mình mất cơ hội.
Vì có những cái ngành chỉ tiêu đã được xét gần đủ bởi các cái hình thức xét tuyển khác rồi.
Thì nó có rất là nhiều những cái điều băn khoăn.
Mà tôi ghi nhận được từ phía gọi là các phụ huynh hay là từ cộng đồng qua một số năm vừa qua.
Vâng, như ông vừa nói là chúng ta có quá nhiều phương thức xét tuyển.
Dẫn đến cho cái việc.
Mà thí sinh hoặc là phụ huynh cảm thấy rất là băn khoăn về đối với vấn đề này.
tuy nhiên thì hiện nay thì theo thống kê thì trong năm hai nghìn hai mươi
Thì có tới 20 phương thức xét tuyển để cho các thí sinh lựa chọn.
vậy thì theo ông cái việc mà chúng ta có quá nhiều phương thức xét tuyển như vậy
Thì nó sẽ tác động như thế nào?
Một là về thí sinh, hai về phụ huynh và ba là về cơ sở đào tạo ạ.
Chúng ta nhìn thấy cái việc mà tăng cường các cái phương thức xét tuyển.
Ở một khía cạnh nào đấy thì nó là một cái phản ánh.
Là tăng cái quyền tự chủ của các cơ sở đào tạo.
Và cũng là tăng các cái cơ hội lựa chọn cho thí sinh.
Để tham gia vào những cái ngành học.
Thế tuy nhiên là cái việc mà chúng ta đưa ra quá nhiều cái phương thức xét tuyển như vậy.
Thì đôi khi là cũng làm cho mọi người cảm thấy là hoang mang.
Và khi mà có quá nhiều cái hình thức xét tuyển như vậy.
Thì chúng ta nhìn thấy là cái sự công bằng ở trong giữa những cái hình thức xét tuyển.
Có thể là nó sẽ không đảm bảo.
Có những người chỉ cần là xét học bạ thôi.
Có những người chỉ dựa vào đúng mỗi một cái chứng chỉ quốc tế thôi chẳng hạn.
Mà cũng đã được vào trong một cái ngành đào tạo.
Mà mình mơ ước, trong khi là đối với cả những người khác lại phải trải qua mấy cái kỳ thi liền.
Đấy, và bên cạnh đó nữa thì chúng ta nhìn thấy là có nhiều cái cơ sở giáo dục.
Mà đưa ra những cái hình thức xét tuyển này.
Nó lại không phải là hướng đến cái việc là tìm kiếm được những cái thí sinh nào đấy.
Phù hợp về mặt phẩm chất đối với ở ngành học.
Hoặc là chọn ra được những thí sinh nào mà có năng lực tốt nhất để phù hợp với ngành học.
Mà đôi khi nó chỉ là một cái cách thức để đa dạng hóa cái đầu vào.
Để các cái cơ sở đào tạo có thể là tuyển sinh nhiều hơn.
Có nhiều cơ sở đào tạo họ đưa ra những cái hình thức mà xét tuyển tổ hợp mà nó chả phù hợp gì cả.
Chúng ta cũng thấy là thời gian gần đây thì dư luận cũng rất là băn khoăn.
Là nếu mà tuyển vào ngành y mà bây giờ không có cái môn sinh học chẳng hạn.
Thì cái điều này cũng là một cái hạn chế rất là lớn trong cái nền tảng.
Mà các em cần phải hình thành được để tiếp tục học lên các cái ngành đại học đấy.
Ví dụ như thế. Thì tất cả những cái điều đấy đến năm nay.
Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đã đưa ra một quy định là nếu mà anh xác định được.
Các cái tổ hợp mà xét tuyển như thế nào đấy, anh phải giải trình được cái tính phù hợp của nó.
Thì đấy cũng là một cái bước tiến mà chúng tôi cũng có ghi nhận được.
Như ông vừa chia sẻ đó là trong năm nay nếu như các trường mà đưa ra cái hình thức.
Mà xét tuyển không phù hợp thì buộc phải giải trình như quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tuy nhiên thì cái việc bên cạnh chúng ta giải trình như vậy thì theo ông ngay từ đầu.
Chúng ta phải cần có những cái cơ chế quản lý giám sát như thế nào?
Đối với lại các cơ sở đào tạo khi mà đưa ra những cái quy định không phù hợp như vậy ạ?
Tôi nghĩ rằng là liên quan đến cái đề án tuyển sinh của tất cả các cái đơn vị đào tạo.
Thì cái việc mà đăng ký xét tuyển như thế nào thì ngay khi mà lập cái đề án tuyển sinh.
Thì cũng đã cần phải nêu ra được một số những cái lý do rồi.
Hoặc là thậm chí là cái chỉ tiêu mà chúng ta xác định được cho từng cái ngành học một ấy.
Thì cũng phải được xác định dựa trên cái phân tích số liệu thực chứng.
Chứ không phải là chỉ đưa ra một cái chỉ tiêu một cách chung chung.
Có bao nhiêu những cái chỉ tiêu mà đặt hàng tại địa phương.
Hay là cơ sở như nào thì cũng cần phải được thuyết minh.
Để về sau còn có một cái cam kết hoặc là cái ràng buộc trách nhiệm.
Đối với cả cái cơ sở địa phương đặt hàng chứ.
Nếu không thì chúng ta cũng nhìn thấy là có thể là trong một vài năm.
Cũng có những cái địa phương đặt hàng nhưng mà sau đấy họ lại không có thực hiện cái cam kết.
Họ không có sử dụng cái nguồn nhân lực của các cái ngành mà đã được đào tạo ra.
Thì tất cả cái khâu chuẩn bị lập đề án cũng cần phải có một cái quy trình cụ thể.
Để mà nhìn nhận.

Cũng như là tính phù hợp của các cái chỉ tiêu tuyển sinh.
Cũng như là các cái phương án tổ hợp tuyển sinh.
Vâng thưa ông, một thông tin mới đây.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết là năm 2021 thì có 47% thí sinh là đăng ký trực tuyến.
Tuy nhiên thì một điểm mới năm nay đó là 100% thí sinh sẽ đăng ký trực tuyến.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về việc mà chúng ta đổi mới?
Cái cách thức mà đăng ký tuyển sinh như vậy ạ?
Tôi thì nghĩ rằng là trước đây cũng có một tỷ lệ các thí sinh như là viết phiếu để mà đăng ký.
Và rõ ràng là cái quá trình đấy nó dẫn đến rất là nhiều sai sót.
Hoặc là ví dụ như cái tính cập nhật thời gian thực là nó không có.
Và vì vậy cho nên là năm nay tôi nghĩ rằng là cái việc mà ứng dụng cái công nghệ thông tin.
Và yêu cầu là 100% tất cả các em tham gia đăng ký trực tuyến.
Mỗi một thí sinh sẽ có một cái mã định danh riêng.
Thì đây là một cái bước tiến lớn.
Nó là một cái mà cũng trong cái dòng chảy chuyển dịch của chuyển đổi số của chúng ta đấy.
Thì cái việc này nó cũng sẽ làm thuận lợi hơn cho cái việc là các em chỉ phải đăng ký.
Có một lần thôi.
Các cái nguyện vọng thì đều được để ở trên đấy.
Và nó cũng hỗ trợ cho cái công tác lọc ảo của gọi là Bộ Giáo dục Đào tạo và các trường.
Tức là cứ những thí sinh nào mà đã được xét tuyển vào đại học.
Theo bất cứ một cái phương thức nào.
Thì cái mã định danh của em ấy sẽ được xác định và được loại ra khỏi cái hệ thống lọc ảo.
Và tôi nghĩ rằng là cái cách thức này nó sẽ làm tăng cái hiệu quả của cái quá trình lọc.
và cũng là một cái phương thức này
Được các cái thuật toán vào để quản lý được thí sinh trúng tuyển vào các trường.
Cũng như là định hướng cho gọi là các cái trường một cách là tốt hơn trong cái công tác xét tuyển.
Vậy thì theo ông thì hiện nay khi mà Bộ Giáo dục đang xây dựng một cái quy chế tuyển sinh đại học năm 2000.
Thì chúng ta cần phải tập trung vào những nội dung nào cũng như là những cơ chế chính sách đặt ra là gì ạ?
Tôi phải nói thật sự rằng là có những cái chính sách ở phía vĩ mô.
Và chúng ta cần phải đảm bảo đấy là cái tính công bằng của tất cả các cái phương thức.
Xét tuyển và thứ hai nữa là các cái cơ hội cho các cái thí sinh khi mà tham gia vào.
Những cái đăng ký vào những cái ngành học phù hợp.
Tôi chỉ cho rằng là để phục vụ tốt hơn cho công tác tuyển sinh này.
Thì cần phải kết nối với cả các cái công tác khác nữa.
Ví dụ như tất cả những cái thông tin về đào tạo của các trường này.
Hoặc là ví dụ như số liệu phân tích về ngành nghề này.
Cần phải được công khai một cách sớm hơn.
Để cho cả gọi là cộng đồng rồi là các gia đình và các em thí sinh.
Cũng sẽ biết được những cái đó và làm cơ sở đó.
Để định hướng cho mình một cách tốt hơn.
Rồi là ví dụ như là chúng ta cũng cần phải tính đến cái việc là.
Làm như thế nào đấy để cái đề thi tốt nghiệp.
Nó phải có cái tính phân hóa nhiều hơn.
Để giúp cho tất cả các trường có thể sử dụng được.
Tận dụng được cái kết quả thi của các em.
Để xây dựng thành các cái tổ hợp.
Và tuyển chọn được những cái bạn thí sinh.
Mà có thực sự là có những cái năng lực tốt.
Và có những cái phẩm chất phù hợp với cả từng ngành nghề.
Để chúng ta có thể đào tạo các em.
Theo đúng đáp ứng cái nhu cầu.
Xã hội. Thì tôi cũng cho rằng là.
Tất cả những cái chính sách hiện nay.
Bây giờ nó đang phục vụ tốt hơn.
Và giải quyết được những cái tình hình bất cập.
Trong những cái năm qua.
Chúng ta sẽ cùng tin tưởng là với những cái cơ chế.
Mà chúng ta sẽ tạo ra trong cái kỳ thi.
tuyển sinh đại học năm hai nghìn hai mươi
Thì chúng ta sẽ có một kỳ thi thực sự như ông vừa chia sẻ đó là.
Chất lượng và đảm bảo sự công bằng cho các thí sinh.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã đến với Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.